Mưa lớn trong những ngày qua tại tỉnh Sơn La đã khiến cho nhiều nơi bị sạt lở nghiêm trọng.
Nhiều gia đình phải sơ tán do sụt lún. Công tác di rời các hộ dân đến nơi ở mới còn đang gặp.
Nhiều khó khăn bởi tình trạng sạt lở vẫn đang tiếp tục diễn ra.
Trong đợt mưa lũ từ cuối tháng 8 đầu tháng 9 này đã khiến 30 hộ gia đình tại xã Triềng Đông.
Huyện Yên Châu bị sạt lở, phải di chuyển. Các vết nứt kéo dài tạo thành các khe hở sâu.
Khiến cho những ngôi nhà có thể đổ xuống bất cứ lúc nào.
Chính quyền đã yêu cầu các gia đình tháo rỡ nhà cửa, di chuyển đồ đạc vào trong các thôn bản chưa bị sụt lún.
Tuy nhiên, vấn đề tái định cư tại xã vẫn chưa có phương án rõ ràng.
Và chính quyền cũng chưa nắm chắc được liệu nơi ở mới có bảo đảm an toàn hay không.
Không chỉ các hộ dân trong bản bị thiệt hại.
Mà cả đoạn đường quốc lộ 6 đoạn qua huyện Yên Châu cũng trong tình trạng sạt lở nghiêm trọng.
Lún sâu khoảng 1 mét, kéo đến các hộ dân sinh sống ven quốc lộ. 7 hộ dân tại đây đã phải chuyển đến nơi ở mới.
Tốn thời gian và công sức của mọi người để chuyển đồ đạc, rất nhiều thứ từ trâu bò này. Đấy là.

Căn nhà của anh Quảng Văn Hừu vừa xây dựng được tầng hầm, đang chuẩn bị đổ sàn tầng 1 thì quanh khu vực nhà anh xuất hiện các vết nứt dài.
Giờ xây lên thì không được, mà bỏ dở thì bao chi phí đang nằm ở đó, khu tái định cư thì chưa được phân.
Những thiệt hại bất thường do thiên tai thì không lường trước được, nhưng nếu cứ tiếp tục sạt lở thì rất có thể.
Gia đình anh và rất nhiều hộ dân nơi đây sẽ phải gồng mình đi tìm đất, tìm nhà để có thể sinh sống.